Chiều ngày 17 tháng 12, Học viện Lục quân long trọng tổ chức lễ meeting kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tại lễ meeting, lãnh đạo học viện đã ôn lại truyền thống lịch sử hào hùng của dân tộc.
Những chiến công oanh liệt của quân đội và nhân dân ta, qua đó khơi dậy niềm tự hào, tự tôn dân tộc.
Phát huy chủ nghĩa anh hùng cách mạng, khơi dậy lòng yêu nước, vượt qua mọi khó khăn thách thức của cán bộ đảng viên.
Và quần chúng nhân dân trong giai đoạn cách mạng mới, đồng thời động viên cán bộ giảng viên, học viên, nhân viên chiến sĩ.
Tiếp tục phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng giao cho học viện.